Các bị cáo đều đồng tình với cáo trạng của Viện Kiểm sát, thừa nhận hành vi vi phạm của mình như góp tiền mua lựu đạn, xăng làm bom, dao phóng lợn và chuẩn bị gạch đá để tấn công lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Các bị cáo bị truy tố với tội danh giết người đều tỏ ra ăn năn trước những hành vi sai trái của mình và mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Bốn bị cáo bị truy tố tội danh chống người thi hành công vụ đều nhận tội, gửi lời xin lỗi đến gia đình các chiến sĩ đã hy sinh và mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Đáng chú ý, mặc dù hội đồng xét xử không yêu cầu, nhưng bị cáo Bùi Viết Hiểu đề nghị được trình bày xin thay đổi lời khai tại buổi xét xử hôm qua ngày 7 tháng 9.
Bị cáo Hiểu thành khẩn nhận là do bị cáo thiếu hiểu biết pháp luật, thiếu cập nhật thông tin pháp luật về đất đai nên đã vi phạm pháp luật, góp phần gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo Hiểu đã nhận thức được đất khu vực Đồng Xanh không phải là đất nông nghiệp mà là đất quốc phòng.
Vào thời gian xét xử buổi chiều, các luật sư bào chữa tập trung hỏi các bị cáo tình tiết liên quan đến từng bị cáo để làm rõ hơn các nội dung được nêu trong kết luận điều tra và trong cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Theo ghi nhận, các bị cáo đều thành khẩn khai nhận, trả lời đầy đủ, rõ ràng và rành mạch các câu hỏi do hội đồng xét xử đặt ra.
Phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra vào ngày mai, ngày 9 tháng 9.
Vâng thưa quý vị, phiên sơ thẩm xét xử vụ án hình sự giết người, chống người thi hành công vụ xảy ra 8 tháng trước tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội với 29 bị cáo.
Dư luận đặc biệt quan tâm và mong muốn sẽ có bản án thích đáng dành cho những bị cáo phạm tội.
Sau 8 tháng trôi qua, giờ đây sự bình yên được trả lại, một diện mạo đang dần đổi thay tại xã Đồng Tâm.
Chính quyền cơ sở và nhân dân đang cùng nhau ổn định cuộc sống và quan trọng hơn là niềm tin đã được đặt đúng chỗ để người dân được hưởng lợi từ các chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Từ năm 2013, một số đối tượng tại địa bàn xã Đồng Tâm thành lập cái gọi là Tổ Đồng Thuận do Lê Đình Kình, Lê Đình Công và Bùi Viết Hiểu cầm đầu. Đây là một thắng lợi cực kỳ to lớn.
Sinh sống từ năm 80.
Với khẩu hiệu là đấu tranh chống tham nhũng, các đối tượng này thường xuyên lôi kéo, kích động quần chúng nhân dân tại xã Đồng Tâm.
Khiếu kiện phức tạp về việc quản lý, sử dụng đất của chính quyền cơ sở.
Không chỉ kích động người dân chống đối lại các hoạt động của chính quyền xã.
Các đối tượng còn có những hành vi đe dọa đến sức khỏe, tính mạng của cán bộ, quần chúng nhân dân trong suốt một thời gian dài.

Cũng là đe dọa và chém tôi ở chỗ cầu đình, nhưng chém bằng giọng dao, giọng quắm.
Ông Lê Đình Ba tham gia vào tổ đồng thuận từ năm 2000.
Tuy không có đất canh tác tại Đồng Xanh, nhưng ông Ba thường xuyên gửi đơn thư khiếu nại về nguồn gốc đất.
Sau này, khi nhận ra những sai lầm của bản thân, Lê Đình Ba đã thôi không tham gia các hoạt động của tổ đồng thuận.
Từ đó, ông Ba thường xuyên bị các đối tượng trong tổ đồng thuận đe dọa, uy hiếp.
Thì gia đình nhà mày phải chịu trách nhiệm. Sự thực ra là chỉ có hai vợ chồng già, thì sau khi mà bị những cái như thế đêm không ngủ được, cũng chỉ sợ là lại ném vào lần nữa. Nhà thì nhà trống huênh trống hoác ra. Đấy, thế nên là rất là lo. Trước đây là tôi tham gia tổ đồng thuận, nhưng mà sau từ khi mà nghe tin là bộ đội về xây tường bao đất quốc phòng mà thì lúc bây giờ là tôi cảm thấy là cái này là mình không thể tham gia được nữa.
Bởi vì là quân đội người ta đã về người ta làm là đúng.
Cho nên là tôi bỏ, tôi thôi luôn.
Sau khi vụ việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Một bộ phận người dân trước đây bị các đối tượng lôi kéo, lợi dụng tham gia vào các hoạt động gây rối.
Cũng đã nhận ra sai lầm và giờ đây họ đang nỗ lực sửa sai.
Tình hình an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm đến nay đã có những thay đổi rõ nét.
Hệ thống chính trị tại cơ sở được kiện toàn.
Người dân đã hiểu rõ về đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đặc biệt liên quan đến vấn đề đất đai.
Đã không còn những hoạt động ngang nhiên gây dối.
Cản trở hoạt động của chính quyền cơ sở như trước đây.
Tự tôi cảm thấy sai trái thì tôi không tham gia nữa.
Và từ ngày xảy ra cái vụ mùng 9 tháng 1 đến giờ thì nhân dân vẫn yên ổn làm ăn.
Mà tôi sẽ từ nay trở đi là tôi sẽ không bao giờ vi phạm vào pháp luật nữa.
Bà con người ta cũng thấy rằng đây là cái vấn đề đất cát rồi.
Nhà nước người ta đã làm đúng rồi.
Cho nên là theo tôi thiết nghĩ rằng tất cả mọi vấn đề của xã hội Đồng Tâm.
Thì đến giờ phút này thì hầu như là cũng bà con cũng thấu hiểu và cũng yên tâm.
Sự đổi thay nhất đó là cái lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Cấp ủy Đảng, chính quyền.
Ủy ban xã cũng đã cùng với các đoàn thể để tuyên truyền vận động.
Thì các hộ dân cũng đã nhận thức ra là những cái việc làm sai trái của mình.
Theo dõi diễn biến phiên tòa, không chỉ dư luận mong chờ những bản án thích đáng.
Mà chính người dân tại Đồng Tâm cũng mong muốn các cơ quan chức năng.
Xét xử đúng người, đúng tội, nghiêm trị, răn đe những đối tượng còn muốn lợi dụng.
Lôi kéo quần chúng nhân dân để thực hiện các mưu đồ chống phá.
Từ cái vụ ông Kình xảy ra như thế là dân Đồng Tâm.
Đã hiểu ra tất cả là những cái sự việc rồi.
Cho nên là bây giờ sẽ làm thế nào xử cho nó đúng pháp luật, coi như là để cho.
Với bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Thưa quý vị, liên quan đến đoạn clip được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Ghi lại cảnh một tài xế cầm dao đe dọa rồi chém gương chiếu hậu của một xe khách.
Ngày 8 tháng 9, Cục Cảnh sát Giao thông và Bộ Công an đã mời tài xế trên.
Đến làm việc và lập biên bản xử lý.
Vào chiều ngày 6 tháng 9, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip khoảng 5 phút.
Ghi lại cảnh tài xế xe container chặn đầu.
Một xe khách trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Rồi dùng dao đe dọa tài xế trước sự chứng kiến của gần 30 hành khách.
Sự việc khiến những người trên xe hoảng loạn.
Sau khi sự việc được chia sẻ đã khiến cộng đồng mạng bất bình.
Với cách ứng xử của tài xế xe container.
Vào cuộc điều tra vào ngày 8 tháng 9, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Cục Cảnh sát Giao thông đã mời đại diện doanh nghiệp vận tải và tài xế lên làm việc.
Xác minh về vụ việc xảy ra vào ngày 6 tháng 9.
Bước đầu tài xế đã thừa nhận hành vi vi phạm giao thông.
Và khai do nóng nảy bức xúc dẫn đến hành vi như trên.
Trước mắt, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ xử lý tài xế và hành vi đậu xe.
Không đúng nơi quy định trên cao tốc.
Đồng thời phối hợp với công an địa phương làm rõ các hành vi liên quan.
Khoảng 8 giờ sáng nay ngày 8 tháng 9, trên đường DT 74.
Đoạn qua khu phố Thống Nhất 2, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
thời điểm trên người đàn ông khoảng năm mươi tuổi đi xe gắn máy biển số năm mươi chín u hai ba mươi nghìn sáu mươi sáu
Lưu thông trên đường dt.
Khi qua khu phố Thống Nhất 2 thì xảy ra va chạm với một xe máy chưa rõ biển số.
Nạn nhân sau đó ngã xuống đường.
Cùng lúc này xe container đi phía sau đã không kịp xử lý.
Nên tông trúng khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Theo người dân địa phương, đường DT 743 tại Bình Dương được mệnh danh là con đường tử thần.
Bởi thường xuyên xảy ra tai nạn chết người.
do lượng phương tiện đông đúc đường dt bảy trăm bốn mươi ba được giữ mặt đường
Nên giao thông thường xuyên bị ủng ứ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn nêu thông tin không đúng sự thật để vay tiền.
Đến hạn không trả mà lẩn tránh.
Lên đến hàng trăm tỷ đồng xảy ra ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã được phản ánh trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 chiều ngày 6 tháng 7.
Đến hôm qua.
Ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có thông báo về vụ án này.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang xác minh tố giác của bà Trần Thị Kim Loan.
Sinh năm 1966, cư trú tại số nhà 176 Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đối với nhiều người tại thành phố Vũng Tàu.
Có hành vi cho vai nặng lãi và bắt giữ người trái pháp luật.
Để làm rõ nội dung tố giác, yêu cầu bà Trần Thị Kim Loan.
Tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau 15 ngày kể từ thông báo ngày 7 tháng 9, nếu bà Loan không tới làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Trước đó đã có nhiều nạn nhân tố cáo bà Loan lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Bằng hình thức viết giấy vay tiền nhưng đến hẹn không trả rồi đi khỏi nơi cư trú.
Vụ án đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố điều tra.
Và ra thông báo truy tìm bà Trần Thị Kim Loan từ ngày 26 tháng 2 năm 2020.
Vỉa hè trên đường nằm trong khu tái định cư dẫn vào bệnh viện 1.500 giường.
Thuộc phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã được đầu tư hàng chục tỷ đồng để xây mới.
Tuy nhiên, khi đi vào sử dụng được một thời gian ngắn thì đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Theo ghi nhận vào sáng ngày 8 tháng 9, vỉa hè trên.
Đoạn đường nơi bị sạt lở dài khoảng 200 mét, nằm tiếp giáp với đại lộ Bình Dương.
Dẫn vào khu dân cư.
Tại đây nhiều đoạn bị sạt lở để nhô ra những ống thoát nước và ống dây cắp ngầm.
Tiềm ẩn nguy cơ rò rỉ điện.
Đặc biệt là những ngày gần đây, các tỉnh thành phía Nam thường xuyên xảy ra mưa lớn gây ngập úng.
Được biết, vỉa hè đường sạt lở thuộc dự án hạ tầng kỹ thuật khu tái định cư liên kế.
Và được thi công từ tháng 7 năm 2013, có mức kinh phí lên đến 17,7 tỷ đồng.
Trước sự cố trên, người dân tỏ ra lo lắng và không khỏi hoài nghi.
Về chất lượng của công trình này liệu có đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật. Thưa quý vị, độc tố botulinum có thể gây chết người khi được dùng trong thực phẩm.
Thế nhưng botulinum lại được ứng dụng nhiều trong y học, giúp điều trị một số bệnh về mắt, nội thần kinh và.
Nhiều nhất là ứng dụng trong ngành thẩm mỹ. Vậy độc tố này có an toàn đối với người dùng hay không? Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây. Những ngày qua, dư luận vẫn đang hết sức hoang mang bởi thông tin nhiều ca ngộ độc botulinum.
Do ăn phải thực phẩm có chứa độc tố này.
Botulinum trở thành mối nguy hiểm cho sức khỏe cộng đồng khi thực phẩm đóng hộp.
Trở thành ngành công nghiệp phát triển và lan rộng.
Trong các quy trình sản xuất đồ hộp, các loại thức ăn đóng hộp.
Nó luôn luôn có các cái dây chuyền mà làm công nghiệp mà đảm bảo an toàn về thực phẩm.
Thì họ luôn luôn có một cái quá trình là tiệt khuẩn sau khi đóng hộp.
Nhưng mà cái chuyện đó nó không được xảy ra đối với lại các loại đồ hộp.
Mà tự đóng làm bằng tay ở nhà.
Cho nên chúng ta phải vô cùng cẩn thận đối với các cái loại mà thức ăn.
Làm bằng cách thủ công, đóng gói thủ công.
Khi nếu mà đóng kín như vậy mà nó lại tạo một cái môi trường cho con vi khuẩn.
Con vi khuẩn nó lại lỡ nó bị nhiễm vào trong đó.
Rồi mình tạo ra một cái vi khuẩn yếm khí.
Không có không khí ở trong cái đồ hộp ấy thì nó phát triển rất mạnh.
Và nó tạo ra cái chuyện là ngộ độc.
Trước hiện tượng ngộ độc thực phẩm khi sử dụng pate Minh Chay.
Có chứa vi khuẩn Clostridium botulinum mang độc tố botulinum gây bệnh.
Nhiều người đặt câu hỏi liệu chất này có an toàn.
Khi sử dụng trong ngành công nghiệp thẩm mỹ hay không.
Thực phẩm nhiễm khuẩn thì thường là cái liều khá là thấp.
Ví dụ như là khoảng 0,04 microgram bạc ký là đã có thể là gây cái ngộ độc.
Cho cái người mà có tiếp xúc.
Với lại thành phần botulinum toxin rồi.
Nhưng mà đối với lại thẩm mỹ thì cái liều nó lại cao hơn.
Và cái cách mà chúng ta thực hiện đó là chúng ta sẽ tiêm.
Ở trong da hoặc là tiêm tác động ở trong cơ.
Và với cái liều mà thẩm mỹ thường nó rất là thấp.
Nó bằng khoảng 1/30 lần cái liều mà có thể là gây nguy hiểm.
Cho cái người mà sử dụng.
Do đó thực sự mà nói thì trong thẩm mỹ nội khoa.
Việc mà chúng ta thực hiện kỹ thuật tiêm botulinum toxin.
Rất là an toàn, rất là hiệu quả.
Nếu kỹ thuật này được thực hiện đúng.
Liên quan đến các ca ngộ độc botulinum.
Chiều hôm qua, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã đến Bệnh viện Đồng Nai hội chẩn.
Và hỗ trợ cho hai ca ngộ độc do ăn pate minh chay.
Tính đến nay, cả thành phố có 11 ca ngộ độc botulinum.
Ban an toàn thực phẩm thành phố khuyến cáo người dân.
Ngưng sử dụng thực phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hai thành viên lối sống mới và đến cơ sở y tế gần nhất.
Nếu đã sử dụng thực phẩm pate Minh Chay.
Tọa lạc trong một con hẻm nhỏ trên đường Lạc Long Quân.
Quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Xóm đạo Phú Bình được biết đến là làng nghề làm lồng đèn nổi tiếng.
Là nơi cung cấp các mặt hàng lồng đèn trung thu.
Cho các tiểu thương kinh doanh lồng đèn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận.
Dù Tết Trung Thu đang đến gần.
Nhưng không khí nơi đây khá là ảm đạm và vắng khách.
Khác hẳn so với mọi năm.
Tại chưa có đơn đặt hàng đó. Trung bình một cái là chị bán theo giá sỉ là 11 tới 12 ngàn, bằng giá năm ngoái, năm nay chưa lên giá. Ví dụ như người ta mua 1-2 ngàn cái thì giờ ta lấy chừng 100 cái à. Ta nói chưa biết cho tổ chức thôi. Nên ta cũng sợ tình hình chung phải chịu thôi. Cũng không khác khẩm hơn hộ của chị Thu, các hộ kinh doanh mặt hàng lồng đèn mùa trung thu năm nay cũng chung cảnh ngộ.
Dự đoán lượng khách sẽ giảm vì ảnh hưởng của dịch Covid mười chín.
Năm nay số lượng lồng đèn các cửa hàng bán ra chỉ khoảng 70% so với mọi năm, chủ yếu là đèn trung thu.
Truyền thống đèn giấy xếp.
Và đèn nhựa do Việt Nam sản xuất và những gia đình còn gắn bó.
Với nghề làm lồng đèn truyền thống cũng ít dần. Mặt hàng sản xuất ra mà chưa tiêu thụ.